Nhằm mục đích tăng cường hợp tác hàng hải và bảo vệ hòa bình ổn định ở khu vực, Trung Quốc.
Nga và Iran đã bắt đầu cuộc tập trận hải quân chung gần vịnh Oman.
Bắc Kinh cho biết cuộc tập trận chung này mang tên Vành đai An ninh Hàng hải 2000.
Theo một tuyên bố của Bộ Quốc phòng Trung Quốc, thì các hoạt động quân sự được tiến hành từ ngày 11.
Cho đến ngày 15 tháng 3 nhằm cùng duy trì an ninh hàng hải trong khu vực.
Trung Quốc cử tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường và tàu tiếp tế toàn diện tham gia cuộc tập trận.
Trong khi đó, Iran điều hơn 10 tàu tham gia.
Tàu tuần dương mang tên Lửa dẫn đường của Nga cũng tham gia cuộc tập trận này.
Các hãng tin của Nga dẫn thông tin từ Bộ Quốc phòng cho biết, phần diễn tập thực tiễn trong khuôn khổ.
Cuộc tập trận này sẽ diễn ra ở vùng vịnh Oman trên biển Ả Rập.
Mục đích chính là nhằm đảm bảo an toàn cho hoạt động kinh tế hàng hải.